Theo thống kê của Bộ Y tế, cho đến hết ngày 7 tháng 1, tại Hà Nội.
Bao gồm cả các cơ sở điều trị của thành phố và trung ương.
Thì hiện đang có 408 bệnh nhân covid mười chín nặng nguy kịch.
Tăng gần 14% so với trung bình 7 ngày trước đó.
Hiện Hà Nội đang điều trị cho 40.736 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 1 767 bệnh nhân ở mức độ trung bình.
Tám bệnh nhân ở mức độ nặng nguy kịch.
Trong số các bệnh nhân nặng, nguy kịch có 336 bệnh nhân.
Phải thở oxymax gọng kính, 26 bệnh nhân thở oxy dòng cao HFNC.
Sáu bệnh nhân thở máy không xâm lấn, 38 bệnh nhân thở máy xâm lấn.
Ngoài ra 28.252 f đang được theo dõi và cách ly tại nhà.
Trong những ngày qua, số ca mắc vẫn đang tăng cao.
Hà Nội đang đẩy nhanh việc thực hiện tiêm vaccine cho người cao tuổi.
Trường hợp nguy cơ cao ngay tại nhà.
Bên cạnh người cao tuổi, người dân có bệnh lý nền, người khuyết tật.
Hay người có nguy cơ cao cũng là những trường hợp được giả soát.
Lập danh sách tiêm tại nhà trong thời gian này.